Cục Viễn thông Bộ Thông tin và Truyền thông cho biết, để tránh việc người dùng điện thoại bị lừa đảo.
Spam quảng cáo, cục sẽ phạt tiền từ 30 đến 70 triệu đồng nếu các doanh nghiệp viễn thông.
Tiết lộ thông tin hoặc bán thông tin cá nhân của người sử dụng dịch vụ.
Theo đó, doanh nghiệp viễn thông nếu tiết lộ thông tin cá nhân của người dùng dịch vụ viễn thông.
Sẽ bị phạt tiền từ 30 đến 50 triệu đồng nếu mua bán hoặc trao đổi thông tin cá nhân.
Sẽ bị phạt tiền từ 50 đến 70 triệu đồng, tùy theo mức độ vi phạm có thể truy cứu trách nhiệm hình sự.
Theo quy định của Bộ luật Hình sự.
Trong thời gian tới, Bộ Thông tin và Truyền thông sẽ tăng cường phối hợp với các đơn vị thuộc Bộ Công an.
Công an các tỉnh thành phố có liên quan để triển khai hoạt động thanh tra, kiểm tra, xác minh.
Và xử lý các sai phạm nếu có, để xử lý vi phạm pháp luật và công khai kết quả trên các phương tiện thông tin đại chúng.